Sáng nay ngày 26 tháng 9, các cơ quan công sở của Lào trên cả nước đã treo cờ rủ.
Thực hiện nghi thức quốc tang tưởng niệm cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đây là nghi thức đặc.
Biệt mà trước nay Lào chỉ áp dụng trong quan hệ Lào Việt Nam. Tại phủ Chủ tịch Lào, đúng 6 giờ sáng.
Ngày 26 tháng 9, trong không khí trang nghiêm, quốc kỳ Lào đã được hạ xuống 1/2 cột theo nghi thức quốc tang.